Ngày mới, một tuần mới nữa lại đến. Xin kính chào và cảm ơn quý vị.
Và các bạn đã theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, nhiệt độ tuần này tại miền Bắc dù có cải thiện nhưng có vẻ là vẫn ở mức rét đậm.
Không biết là chị Linh Chi có một cái bí kíp gì để có thể giữ ấm cho bản thân trong mùa lạnh không ạ?
Vâng ạ, anh Trung Kiên và quý vị khán giả, tôi thì vẫn luôn giữ nguyên tắc đó là mặc nhiều lớp và mỏng thì tốt hơn là dày.
Bởi vì nhiều lớp quần áo thì sẽ khiến cho gió lạnh không thể luồn vào cơ thể của chúng ta.
Và điều này thì còn đặc biệt tốt đối với trẻ nhỏ nữa.
Bởi vì chúng ta sẽ dễ dàng điều chỉnh độ ấm của cơ thể bằng cách là thêm hoặc là bớt các trang phục.
Dạ vâng, đúng như vậy ạ.
Còn tôi thì muốn chia sẻ với quý vị đó là chúng ta nên lựa chọn loại áo có khả năng chống thấm nước, chống gió cho lớp ngoài cùng.
Bởi nếu không may gặp mưa như ngày hôm nay thì chúng ta sẽ không bị cơ thể nhiễm lạnh.
Vâng, đúng như vậy.
Hy vọng một số thông tin mà tôi cũng như là anh Trung Kiên vừa cung cấp thì sẽ hữu ích đối với quý vị trong việc bảo vệ sức khỏe.